Đối thoại quốc phòng Seoul lần thứ 8 diễn ra tại thủ đô của Hàn Quốc từ ngày 4 đến ngày 6 tháng 9.
Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, dẫn đầu đoàn đại biểu Bộ Quốc phòng Việt Nam tham dự đối thoại.
Tham dự đối thoại có các nhà lãnh đạo quốc phòng, chuyên gia, học giả đến từ 56 nước và 6 tổ chức quốc tế.
Phát biểu đề dẫn tại phiên khai mạc nhóm làm việc về an ninh mạng trong khuôn khổ đối thoại.
Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh nêu rõ các vấn đề liên quan đến an ninh mạng, tình báo mạng và chiến tranh không gian mạng.
Đã và đang đặt ra nhiều nguy cơ và thách thức mới đối với an ninh quốc gia của mỗi nước.
Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Việt Nam nhấn mạnh, các nước cần cùng nhau tham gia nghiên cứu xây dựng.
Và hoàn thiện hệ thống luật pháp quốc tế trên không gian mạng, tham gia các công ước tuyên bố chung.
Về hợp tác an ninh mạng trên quan điểm tôn trọng chủ quyền, bình đẳng, cùng có lợi.
Với mục tiêu sử dụng không gian mạng vì mục đích hòa bình, phát triển và hợp tác.